Vào khoảng lúc 19 h 45 phút ngày 18 tháng 4, ngôi nhà của ông Hoàng Dự Vi ở số 127 đường An Dương Vương.
Thành phố Huế bất ngờ cháy lớn. Nhận được tin báo, lực lượng cứu hỏa nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Và cùng người dân dập lửa.
Đến khoảng 20 giờ 20 phút, đám cháy được khống chế, vụ cháy không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên thì nhiều tài sản trong nhà đã bị cháy và hư hỏng nặng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ.
Và được biết đây là vụ cháy thứ hai trong ngày ở thành phố Huế.
Trước đó, tại nhà số 81 đường An Dương Vương cũng đã xảy ra cháy lớn, khiến 3 người thiệt mạng.